Tại thành phố Lào Cai, Hội hữu nghị Việt Nam Trung Quốc phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tỉnh Lào Cai tổ chức hội nghị giao ban công tác hữu nghị Việt Trung năm 2000.
Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Trung Quốc cùng đại biểu của 14 tỉnh thành phía Bắc.
Thời gian qua, hội cũng làm tốt công tác phối hợp với nước bạn trong việc tìm mộ liệt sĩ Trung Quốc hy sinh trong hai cuộc kháng chiến tại Việt Nam.
Tổ chức các hoạt động giao lưu thanh thiếu niên giữa hai nước, vận động các doanh nghiệp Việt Nam và Trung Quốc làm công tác nhân đạo.
Trước đó, đoàn công tác Hội hữu nghị Việt Nam Trung Quốc đã đi thăm nhà văn hóa hữu nghị Việt Trung và một số hộ dân tại xã biên giới Bản Lầu, huyện Mường Khương.